Mở đầu là những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều nay, chủ trì phiên họp tháng 3, Tổ công tác Chính phủ triển khai đề án 06.
Phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến hai nghìn ba mươi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác.
Đề nghị các thành viên tổ công tác căn cứ theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Để khẩn trương thực hiện với tinh thần cao nhất, đảm bảo theo tiến độ chung.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, thúc đẩy việc thực hiện đề án 06 CP của các đơn vị địa phương.
Cùng dự phiên họp có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, tổ phó thường trực tổ công tác.
Trong tháng 3 năm 2022, công tác chỉ đạo triển khai đề án tiếp tục được thực hiện quyết liệt.
Các công việc lộ trình thực hiện đảm bảo tiến độ, đã đạt được một số kết quả quan trọng.
Tỷ lệ người dân tiếp cận với việc đăng ký giải quyết cư trú qua dịch vụ công đã được tăng lên.
Việc kết nối chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành.
Tiếp tục được quan tâm triển khai đúng tiến độ.
Trong đó đã kết nối chia sẻ với Bộ Giáo dục và Đào tạo vượt tiến độ đề ra.
Việc tích hợp thẻ bảo hiểm y tế lên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Giúp cho người dân chỉ mang một loại giấy tờ trong quá trình khám chữa bệnh.
Thành phố Hà Nội đã là địa phương đầu tiên triển khai thí điểm thực hiện đề án.
Qua đó cũng đã ghi nhận sự chủ động, nghiêm túc và đã đưa ra những kiến nghị cụ thể để tháo gỡ.
Nhấn mạnh tháng 4 là thời gian quan trọng để tạo bước khởi đầu vững chắc.
Hoàn thành các mục tiêu năm đầu và toàn bộ đề án.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác tiếp tục bám sát lộ trình thực hiện đề án.
Để đôn đốc, chỉ đạo, quyết tâm hoàn thành các nội dung công việc theo đúng tiến độ đề ra.
Trong đó có việc khẩn trương rà soát, tham mưu với chính phủ, ban hành các văn bản pháp luật.
Nghị định, thông tư tạo hành lang pháp lý cho việc thực hiện đề án.
Đối với thành phố Hà Nội là đơn vị triển khai thí điểm đã có những khó khăn vướng mắc, kiến nghị đề xuất.
Vì vậy, các thành viên tổ công tác cần chỉ đạo các bộ phận chức năng tập trung hướng dẫn.
Tháo gỡ cho các địa phương nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị thành viên tổ công tác thuộc Văn phòng Chính phủ.
Tiếp tục đôn đốc các bộ ngành địa phương còn lại khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai đề án.
Và thành lập tổ công tác thực hiện đề án theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan đề xuất phương án phân bổ nguồn lực thực hiện theo từng ngành, từng lĩnh vực.
Các đồng chí thành viên tổ công tác thuộc Bộ Y tế phối hợp với Bảo hiểm xã hội.
Tiếp tục hướng dẫn, đôn đốc các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện tốt chủ trương sử dụng thẻ căn cước công dân.
Tích hợp thông tin bảo hiểm xã hội để khám chữa bệnh, đồng thời khẩn trương chủ động phối hợp.
Tích hợp triển khai ứng dụng định danh điện tử VNEID.
Đồng chí Bộ trưởng cũng giao cơ quan thường trực thông tin kịp thời những cách làm hay.
Kinh nghiệm của các đơn vị trong quá trình triển khai, tạo khí thế lan tỏa.
Thúc đẩy việc thực hiện đề án của các đơn vị địa phương.
Cũng tại Hà Nội, sáng nay, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Phối hợp với cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an.
Đã tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Dự và phát biểu chỉ đạo buổi lễ.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương trực tiếp chỉ đạo.
Tổ chức nhằm kịp thời trang bị cho cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp trong công an nhân dân.
Những kiến thức cơ bản về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Cập nhật nội dung về công tác kiểm tra giám sát đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời, nâng cao và thống nhất nhận thức cho cấp ủy, ủy ban kiểm tra, cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng.
Về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Nâng cao trình độ về chuyên môn nghiệp vụ và kỹ năng phương pháp làm việc cho cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Để đạt được mục tiêu yêu cầu theo kế hoạch lớp bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân đã đề ra, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu.
Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và ban tổ chức lớp học cần phối hợp chặt chẽ với giảng viên, báo cáo viên trên cơ sở chương trình khung đã định.
Tiếp tục lựa chọn những vấn đề trọng tâm, trọng điểm, nhất là những vấn đề mới, quan trọng.
Những nội dung, lĩnh vực có thể còn vướng mắc, bất cập trong thực tế.
Ban tổ chức lớp học và ban cán sự lớp tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng.
Chuẩn bị những điều kiện tốt nhất, đảm bảo thuận lợi cho giảng viên, báo cáo viên và học viên tham gia lớp học.
Đồng thời đề xuất nội dung chương trình thảo luận, nghe báo cáo thực tế đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Nhiệm vụ của cảnh vệ không có điều kiện để rút kinh nghiệm, do vậy cần hết sức chủ động, chặt chẽ, kỹ lưỡng, toàn diện.
Đó là một trong những nội dung quan trọng mà Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh vào chiều nay trong buổi thăm và làm việc.
Với Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Bộ Tư lệnh lần thứ 9.
Và kiện toàn cấp ủy Đảng các cấp, kiện toàn tổ chức bộ máy, đảm bảo tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tính từ tháng 9 năm 2020 đến nay, lực lượng cảnh vệ đã đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Cho hơn 1.700 cuộc hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, 137 sự kiện đặc biệt quan trọng.
Các đoàn khách quốc tế đến thăm, làm việc tại Việt Nam.
Bảo vệ các mục tiêu trọng yếu, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, không để xảy ra khủng bố, biểu tình, gây dối an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những thành tích chiến công của lực lượng cảnh vệ trong thời gian qua.
Đồng tình với những khó khăn, hạn chế trong công tác cảnh vệ được các đại biểu chỉ ra tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an rà soát.
Báo cáo đề xuất lãnh đạo bộ, chỉ đạo giải quyết, xử lý ngay đối với từng vấn đề cụ thể đang cấp thiết và cấp bách.
Đối với những nhiệm vụ trọng tâm từ nay tới cuối năm và thời gian tiếp theo.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục rà soát.
Nghiên cứu đổi mới mạnh mẽ các mặt công tác cảnh vệ theo hướng chủ động, linh hoạt, toàn diện, hiện đại.
Chủ động xây dựng phương án, kế hoạch triển khai lực lượng, phương tiện, biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn, vô hiệu hóa từ sớm, từ xa mọi khả năng tình huống có thể dẫn đến mất an ninh trật tự.
Nguy cơ xâm hại an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ.
Nhiệm vụ của cảnh vệ không có điều kiện để rút kinh nghiệm, do vậy cần hết sức chủ động, chặt chẽ, kỹ lưỡng, toàn diện.
Quyết tâm nhanh chóng xây dựng lực lượng cảnh vệ cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện đề án ứng dụng công nghệ thông tin vào cải cách hành chính.
Phục vụ ngày càng tốt hơn nhu cầu chính đáng của nhân dân.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, bộ phận tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Gọi tắt là bộ phận một cửa, chính thức đi vào hoạt động.
Đây chính là bước đột phá trong công tác cải cách hành chính của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Nếu như trước đây, các bộ phận tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến trách nhiệm và thẩm quyền.
Của lực lượng công an nằm giải rác ở nhiều đơn vị, địa điểm khác nhau.
Việc liên hệ đăng ký giải quyết thủ tục hành chính của người dân và tổ chức cá nhân rất khó khăn.
Đi lại mất thời gian, tốn kém chi phí.
Thì nay tất cả những thủ tục đó được bố trí tập trung tại một địa điểm.
Với quy trình minh bạch công khai, tất cả các thủ tục hành chính đều được tiếp nhận và trả kết quả.
Tại một đầu mối giúp người dân doanh nghiệp thuận lợi hơn rất nhiều, tiết kiệm được chi phí đi lại.
Sau khi đến đây để làm thủ tục.
Tôi cũng được các anh bên cán bộ chiến sĩ ở đây để hướng dẫn để làm việc rất là.
Tôi cũng chỉ mất khoảng 5 đến 7 phút để mà cho hoàn thiện hồ sơ của tôi.
Tôi là cảm thấy là rất hài lòng cái thái độ phục vụ của các anh ở đây.
Về công tác thủ tục tiếp nhận như giải quyết các thủ tục hành chính.
Chúng tôi thấy là cũng nhanh chóng, thuận tiện.
Và có một cái ưu điểm tốt nữa là thông qua cái việc mà tập trung các bộ phận.
Một cửa tại trung tâm hành chính công của công an tỉnh.
Chúng tôi sẽ thông qua mỗi một lần đi làm như thế này.
Chúng tôi sẽ tìm hiểu thêm được một số các cái hoạt động khác.
Mặc dù mới được triển khai đi vào hoạt động.
Nhưng quá trình tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết thủ tục hành chính.
Tại bộ phận một cửa Công an tỉnh Thanh Hóa đã đi vào nền nếp.
Đảm bảo công khai, minh bạch, tạo điều kiện thuận lợi cho mọi tổ chức và công dân.
Tại trung tâm hành chính công.
Người dân sẽ được hướng dẫn giải quyết với thủ tục nhanh gọn nhất.
Đem lại cái quyền lợi và lợi ích chính đáng cho nhân dân.
Các lực lượng công an, trong đó có lực lượng quản lý hành chính.
Khi giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Đều phải chấp hành các quy trình quy định với lễ tiết tác phong chuẩn mực nhất.
Và tất cả mọi công việc giải quyết giữa người dân.
Cũng như lực lượng công an thì sẽ được theo dõi, kiểm soát.
Để đảm bảo tính công khai, minh bạch nhất.
Để nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Đồng thời bảo đảm tiến độ việc chuyển đổi số toàn diện.
Hướng đến nền hành chính minh bạch hiện đại.
Sau khi chính thức đi vào hoạt động.
Cùng với việc trang bị các thiết bị và ứng dụng công nghệ thông tin và phục vụ công tác.
Bộ phận một cửa Công an tỉnh Thanh Hóa còn khuyến khích cá nhân tổ chức.
Ứng dụng dịch vụ công trực tuyến để đăng ký giải quyết thủ tục hành chính.
Đồng thời sắp xếp bố trí các quầy tiếp nhận, giải quyết hồ sơ, thủ tục hành chính cho nhân dân.
Một cách gọn gàng, ngăn nắp và khoa học.
Đến nay thì 100% hồ sơ thuộc thủ tục hành chính của phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Đã được tích hợp và trên hệ thống một cửa điện tử.
Đảm bảo công khai, minh bạch, rút ngắn được thời gian giải quyết thủ tục cho người dân.
Giảm được các bước trung gian, đồng thời có sự tương tác.
Kết nối với các thủ tục hành chính của các đơn vị khác tại trung tâm.
Chúng tôi cũng đã.
Cố gắng hết sức khi mà tham gia cái công việc phục vụ nhân dân.
Từ khâu đăng ký rồi là khâu xử lý vi phạm.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng phục vụ, lấy người dân làm trung tâm.
Lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo, đánh giá chất lượng, hiệu quả công tác.
Việc công an tỉnh Thanh Hóa đưa bộ phận một cửa vào hoạt động.
Không chỉ góp phần tạo bước đột phá trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Mà còn giúp người dân dễ tiếp cận.
Và tiết kiệm chi phí, thời gian, đồng thời đảm bảo tính liên thông.
Công khai, minh bạch trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Phục vụ nhu cầu chính đáng của người dân.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 21 tháng 3, tại khu vực phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Sơn La.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đó là Lò Văn Yên, chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 50 túi ni lông.
Bên trong có chứa hơn 9 viên ma túy tổng hợp và một xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Yên bước đầu khai nhận được một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại khu vực biên giới thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Sông Mã ra thành phố Sơn La.
Với tiền công 30 triệu đồng.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khống chế người cướp cây mai vàng trị giá hàng trăm triệu đồng.
Sau đối tượng vừa bị công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Sau khi dùng hung khí và phương tiện cướp được tài sản.
Cả nhóm chở cây mai vàng về hướng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Và gửi tại khu đất trống trên đường Võ Chí Công, phường Phú Hữu, tp Thủ Đức.
Sau 2 ngày nhanh chóng vào cuộc truy xét.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Dĩ An đã bắt giữ được các đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ là một cây mai vàng cao 3 mét có đường kính.
1,2 m trị giá khoảng 150 triệu đồng, một xe ô tô du lịch, một xe tải cầu.
Một cây kiếm nhật và một cây đao.
Riêng đối tượng Trần Thanh Bình, 31 tuổi, quê Hậu Giang đã bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Vâng thưa quý vị, không chỉ là những tài sản nhỏ gọn như là điện thoại hay là túi xách.
Vụ việc tại Bình Dương vừa rồi đã cho thấy sự manh động của tội phạm cướp giật tài sản hiện nay.
Chúng có sự chuẩn bị kỹ lưỡng về phương tiện gây án.
Và sẵn sàng khống chế nạn nhân để thực hiện chót lọt hành vi.
Phóng sự được phóng viên ANTV Đồng Nai thực hiện ngay sau đây.
Sẽ tiếp tục cảnh báo tới quý vị về nạn cướp giật tài sản.
Là đối tượng không nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, Lê Nhật Minh Hiếu, 27 tuổi.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, điều khiển xe máy chạy quanh địa bàn huyện Xuân Lộc.
Tìm người sơ hở trong việc quản lý tài sản để ra tay trộm và cướp giật tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản.
Trị giá gần 31 triệu đồng tại địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Xuân Lộc xác định Hiếu là thủ phạm của các vụ trộm và cướp giật.
Nên đã tiến hành bắt giữ.
Việc làm không ổn định, kinh tế khó khăn, làm ăn lỗ lã.
Nên có đi qua đây.
Làm bản quảng cáo là lợi dụng lúc mà nghỉ trưa với lại lúc mà đi mua đồ.
Thì có trộm cắp và cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Xuân Lộc.
Tài sản cướp được thì bán để lấy tiền về trả nợ được.
Còn đây là nhóm 4 đối tượng.
Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân, chú thành phố Biên Hòa.
Và Nguyễn Hữu Nam, quê Thanh Hóa, gây.
Ra 28 vụ cướp giật tài sản manh động trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Các đối tượng thường đi xe phân khối lớn.
Khi phát hiện có người đi đường.
Chủ yếu là phụ nữ, có đeo trang sức, túi sách hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản.
Hai đối tượng còn lại cản địa, manh động hơn.
Chúng còn dùng bình xịt hơi cay để chống trả nạn nhân cùng đồng bọn tẩu thoát.
Mới đây, nhóm 4 đối tượng này vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt khẩn cấp.
Chúng tôi cũng khuyến cáo tất cả các dân đi ra đường.
Nhất là phụ nữ là không nên đeo các loại dây chuyền vàng.
Kể cả là các cái trẻ em cũng không đeo dây chuyền vàng để đi ra ngoài đường.
Vấn đề nữa là khi mà bỏ điện thoại.
Điện thoại thì phải bỏ thật sâu vào trong túi quần.
Không để theo cái.
Một nửa trong quần, một nửa thì lò ra bên ngoài.
Ba là các cái túi xách mà có các cái tài sản.
Thì nên là bỏ trong cái cốp xe.
Cho nó chắc chắn và an toàn.
Không để tạo cái sơ hở cho các đối tượng cướp giật.
Thấy để là cướp giật cái tài sản của chính mình.
Khi các nạn nhân mà bị cướp giật tài sản.
Thì nên lưu ý thứ nhất.
Là nhớ về.
Biển số xe là tốt nhất.
Hai là đặc điểm xe.
Xe màu gì?
Màu đen, màu trắng, màu vàng hay màu đỏ.
Và chủng loại xe đó.
Là loại xe Honda gì.
Xe Intiter, xe quay hay là xe gym hay là.
Khi mà phát hiện các vụ cướp giật.
Thì một mặt mình nhớ cái đặc điểm.
Mặt khác là cũng liên hệ với điện.
Liên hệ các số điện thoại công khai của.
Cái lực lượng công an nơi gần nhất.
Để ngăn ngừa tội phạm cướp giật tài sản.
Cùng với nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Trong việc bảo quản tài sản tư trang.
Tội phạm cướp giật tài sản.
Tuy nguy hiểm nhưng hoàn toàn có thể phòng tránh.
Khi chúng ta không tự biến mình.
Thành con mồi của bọn cướp giật.
Liên quan đến vụ một nhóm thanh niên mang theo hung khí.
Gây hỗn chiến trong đêm 19 tháng 3.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Hiện đang tạm giữ hình sự 18 đối tượng.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 19 tháng 3.
Xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên.
Nên các đối tượng thuộc hai nhóm này.
Đã hẹn nhau để trả thù.
Hai nhóm này có khoảng gần 40 thanh niên.
Đi trên nhiều xe máy cầm theo hung khí.
Hò hét đuổi nhau từ khu vực Ba La.
Lê Trọng Tấn, Tố Hữu.
Đến khu vực cầu vượt Yên Nghĩa.
Khu đô thị Yên Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông.
Thì hai nhóm chạm chán nhau lao vào ẩu đả.
Khiến một đối tượng bị thương tại chỗ.
Nhóm thanh niên này được xác định có độ tuổi.
Từ 14 đến 22.
Nhận được tin báo, công an quận Hà Đông đã nhanh chóng.
Triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hơn 5.000 hộp thuốc tân dược điều trị COVID-19.
Hơn 5.000 bộ xét nghiệm nhanh COVID-19.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử.
Vừa được lực lượng chức năng Hải Phòng và.
Cạn phát hiện bắt giữ. Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Đối tượng vận chuyển và tàng trữ số thuốc trên.
Là Trần Văn Mạnh, chú tại thành phố Hải Phòng.
Mạnh bị tổ công tác bắt giữ.
Khi đang giao một thùng cắt tông.
Chứa 500 hộp thuốc cho một người phụ nữ.
Tại khu đô thị trên địa bàn phường Thượng Lý.
Quận Hồng Bàng.
Khám xét tại địa điểm cất giấu của đối tượng Mạnh.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ hơn 4.500.
Hộp thuốc tân dược các loại, nhãn hiệu.
Đều ghi chữ nước ngoài.
Cơ quan công an xác định Mạnh là đối tượng.
Nằm trong ổ nhóm chuyên nghiệp nhập hàng.
Từ nước ngoài về không qua trung gian.
Hoạt động hết sức tinh vi xảo quyệt.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Tại thôn Bản Mới, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể.
Tỉnh Bắc Kạn, tổ tuần tra kiểm soát.
Thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Ba Bể.
Phát hiện xe ô tô lưu thông theo hướng.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện 7 thùng cắt tông.
Có trên 5.200 hộp kit xét nghiệm nhanh COVID-19. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Nguyễn Hữu Duyên, chú huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, không xuất trình được.
Đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Và cho biết số kit xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Được trở từ Cao Bằng về tỉnh Bắc Ninh.
Tổ công tác đã lập biên bản.
Và bàn giao cho đội quản lý thị trường.
Số 5 huyện Ba Bể tiếp tục xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bản tin phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 21 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết.
Số ca mắc mới covid mười chín.
Tiếp tục giảm so với ngày hôm qua.
Còn hơn 131.700 ca.
Cụ thể, tính từ 16 giờ.
Ngày 20 tháng 3 đến 16 giờ.
Ngày 21 tháng 3 trên hệ thống quốc gia.
quản lý ca bệnh covid mười chín
Ghi nhận 131.713 ca nhiễm mới.
Trong đó có 4 ca nhập cảnh.
Trong khi đó.
Trong ngày hôm nay, một.
640 người đã được công nhận khỏi bệnh.
Cũng từ hôm nay 21 tháng 3.
Học sinh tại nhiều địa phương.
Trên cả nước đã trở lại trường học trực tiếp.
Trước những diễn biến phức tạp.
của dịch bệnh covid mười chín
Nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Chưa thể tiếp tục dạy và học theo phương thức trực tiếp.
Tuy nhiên, đối với các em học sinh.
Ở vùng sâu vùng xa.
Việc học trực tuyến lại gặp nhiều khó khăn.
Không chỉ thiếu thốn về thiết bị học tập.
Mà ở những bản làng xa xôi.
Hoàn toàn không có sóng wifi.
Thậm chí là không có sóng 4G.
Chính vì vậy mà hàng ngày.
Các em phải băng rừng vượt suối.
Leo lên những đỉnh núi cao.
Để hứng sóng điện thoại phục vụ cho việc học tập.
Phóng viên ANTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Đã gần một tháng nay.
Mỗi buổi sáng bắt đầu từ 7 giờ.
Em Bàn Thị Thùy Ly ở thôn Khe Đóm.
Xã Xuân Tầm, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Xuân Tầm.
Lại cùng các bạn vượt qua.
Những con đường đất trơn trượt.
Xuyên qua những rừng cây khoảng chừng 30 phút.
Để đến nơi có sóng điện thoại tốt nhất ở bản.
Tìm cái chữ, học kiến thức.
Lớp học thời Covid của Ly.
Chỉ là một cái lán nhỏ, cây gỗ.
Nằm nép mình giữa núi rừng đại ngàn.
Ở nhà thì bọn cháu không có sóng nên.
Bọn cháu phải lên những lán nương.
Để có sóng tuy hơi chập chờn nhưng mà.
Bọn cháu cũng phải cố gắng vào.
Vào Zoom để học.
Các thầy cô cũng dạy tốt.
Nên bọn cháu.
Cũng phải cố gắng.
Cuộc sống tuy còn nhiều khó khăn vất vả.
Nhưng để con em yên tâm hơn.
Trong việc học tập cả ngày.
Các bậc phụ huynh nơi đây đã phải tiết kiệm.
Từ đồng tiền nương rẫy để mua điện thoại.
Giúp các em học online được thuận lợi hơn.
Nhiều gia đình còn đóng góp gạo.
Thực phẩm thay phiên nhau ở lại các lán trại.
Nấu cơm tại chỗ phục vụ các em ăn học.
Được bảo đảm.
Trong thời gian các cháu học.
Thì các phụ huynh.
Cũng thay phiên nhau.
Để nấu cơm cho các cháu.
Có hôm thì các cháu vẫn phải về.
Bởi vì là các phụ huynh cũng.
Được dối để.
Nấu cơm cho các cháu thì các cháu vẫn phải về.
Có hôm thì các phụ huynh.
Đều góp gạo, góp.
Thức ăn để nấu ở lán.
Cho các cháu học.
Và ăn luôn ở lán.
Quyền địa phương cũng đã vận động.
Các phụ huynh, các cháu học sinh thì.
Tận dụng mua những cái sim mạng.
Cũng như điện thoại của bố mẹ.
Để lắp, để đưa lên.
Những cái gò đồi núi.
Những cái lán trại mà có.
Điểm tiếp sóng.
Được 4G để cho các cháu.
Học tại ở trên những cái điểm đó.
Khó khăn là vậy, nhưng sự.
Sự quan tâm chia sẻ kịp thời của chính quyền.
Phụ huynh học sinh, chưa một ngày nào.
Những lớp học đặc biệt treo leo lưng chừng đồi núi.
Như thế này lại thiếu bóng dáng.
Của những đứa trẻ miệt mài học chữ.
Một vụ án mạng khiến hai người thương vong đã xảy ra.
Vào trưa ngày hôm nay tại xã Minh Xuân.
Huyện Lục Yên của tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng.
Đã có mặt tại hiện trường để điều tra.
Và truy tìm thủ phạm.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ 30 phút.
Ngày 21 tháng 3.
Tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra án mạng.
Nghiêm trọng khiến một người tử vong.
và một người bị thương nặng.
Theo đó, vào thời điểm trên, nghi phạm Bùi Văn Đảng.
Chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã dùng dao.
Truy sát khiến anh Bùi Văn Trinh sinh năm một nghìn chín trăm.
chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tử vong tại chỗ.
Tiếp đó nghi phạm đã đâm anh Trần Văn Dũng.
Sinh năm 1983, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Bị thương nặng.
Hiện anh Dũng đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Sau khi gây án, Bùi Văn Đảng.
Đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở.
Để vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của đối tượng.
Đã bị công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phát hiện. Quá trình bị bắt giữ, đối tượng.
Đã chống trả quyết liệt làm hai chiến sĩ công an bị thương.
Trước đó tại bản Tả Phảnh.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đối tượng Thảo A Chư, chú huyện Mộc Châu.
Đã bị bắt quả tang về hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên 2.300 viên ma túy tổng hợp.
Có khối lượng trên 220 gram.
Vào khuya ngày 20 tháng 3.
Tại khu vực khóm 1 phường 1 thành phố Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Đối tượng đi trên hai xe mô tô.
Mang theo dao tự chế, mã tấu.
Tăng vật thu giữ.
Có một dao tự chế và một gậy ba khúc.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn.
Qua mạng xã hội với nhóm thanh niên khác.
Nên đã mang theo hung khí và hẹn đến khu vực.
Khóm 1 phường 1 để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đến điểm hẹn thì bị lực lượng.
Tuần tra phát hiện, tạm giữ cùng tăng vật.